Tại buổi tiếp nhận quà cứu trợ của các đơn vị địa phương đối với người dân bị thiệt hại sau lũ lụt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình Nguyễn Hữu Hoài đã phát biểu gửi lời cảm ơn đến các tập thể cá nhân.
Đã cứu trợ giúp đỡ người dân Quảng Bình vượt qua khó khăn sau trận lũ lớn.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10, tại Quảng Bình mưa rất to đã khiến tất cả các địa phương bị lũ lụt trên diện rộng.
Gây thiệt hại nặng với giá trị số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Để giúp người dân Quảng Bình vượt qua hoạn nạn, hàng trăm lượt cứu trợ của các đơn vị, tổ chức cá nhân hảo tâm.
Đã đến để chia sẻ động viên người dân vượt qua khó khăn.
Đáp lại tình cảm đó, sáng ngày 21 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình Nguyễn Hữu Hoài đã phát biểu.
Gửi lời cảm ơn đến tập thể cá nhân đã cứu trợ giúp đỡ người dân Quảng Bình vượt qua khó khăn trong thời gian vừa qua.
đáp lại tình cảm đó sáng ngày hai mươi một tháng mười chủ tịch ubnd tỉnh quảng bình nguyễn hữu hoài đã phát biểu
Những cái lời động viên an ủi. Và nhân đây thì tôi thay mặt cho lãnh đạo tỉnh, thay mặt cho người dân Quảng Bình ở những nơi bị lũ lụt nặng, xin cảm ơn các đồng chí, cảm ơn các tổ chức cá nhân đã là vì Quảng Bình, vì miền Trung mà đã có cái giúp đỡ để mà người dân Quảng Bình vượt qua những lúc khó khăn như vừa rồi.
Theo thống kê đến hết ngày 20 tháng 10, tỉnh Quảng Bình đã tiếp nhận hơn 42 đoàn hỗ trợ với số tiền hơn 23 tỷ đồng.
Của các cơ quan đoàn thể, tổ chức cá nhân ủng hộ cho bà con nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Chịu thiệt hại do lũ.